hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của Việt Nam đã nỗ lực phát triển ngành sản xuất vaccine để chủ động phòng chống một số bệnh truyền nhiễm. Trong giai đoạn này, Việt Nam đã sản xuất được nhiều loại vaccine như đậu mùa, tả, thương hàn, ho gà, giải độc tố bạch hầu, BCG, vaccine phòng dại.
Đặc biệt năm 1962, Việt Nam đã sản xuất thành công vaccine phòng bệnh bại liệt.
Tiếp đó, Việt Nam đã sản xuất thành công các loại vaccine viêm gan B, viêm não Nhật Bản, tả, vaccine dại, vaccine DPT, BCG, AT, thương hàn, vaccine sởi.
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã sản xuất được 9 trên 12 loại vaccine cho chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
và phòng chống dịch.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, Việt Nam là một trong số ít các quốc gia trên thế giới sản xuất được vaccine phòng bệnh cho người.
Với việc duy trì tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine trong tiêm chủng mở rộng cho trẻ em dưới 1 tuổi đạt trên 95.
Việt Nam đang tiến tới chủ động hoàn toàn vaccine phòng bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và đảm bảo an toàn vaccine.
Việt Nam có 4 nhà máy sản xuất vaccine.
Và đã sản xuất được nhiều loại vaccine như vaccine lao, bạch hầu, ho gà, uốn ván, sởi, bại liệt, viêm gan B, viêm gan A, viêm não Nhật Bản B, tả, thương hàn.
Đặc biệt từ tháng 4 năm 2018, vaccine sởi Rubella MRVAC do Việt Nam sản xuất được triển khai trong tiêm chủng thường xuyên trên toàn quốc.
Vaccine sởi Rubella MRVAC do Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất Vaccine và Sinh phẩm Y tế Polyvac, Bộ Y tế sản xuất.
Cả nước hiện có 19 tỉnh, thành phố đã triển khai, gồm Nam Định, Hà Nội.
Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Thanh Hóa, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Trị, Phú Yên, Ninh Thuận, Đắk Nông, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Tháp, Tây Ninh, Trà Vinh, Bình Dương và Bình Phước.
Theo báo cáo của các tỉnh, đã có trên 50.000 trẻ từ 18 đến 24 tháng tuổi được tiêm vaccine MRVAC, không ghi nhận bất kỳ trường hợp phản ứng nặng sau tiêm chủng.
Việc sử dụng vaccine sởi rubella sản xuất trong nước sẽ giúp Việt Nam chủ động nguồn cung ứng vaccine, đảm bảo không thiếu vaccine sởi rubella sử dụng trong tiêm chủng thường xuyên cho trẻ 18 tháng và tiêm chủng chống dịch.
Việt Nam đang tích cực nghiên cứu và tự sản xuất thêm các loại vaccine nhằm bảo vệ trẻ em khỏi các bệnh hiểm nghèo.
Việt Nam là một quốc gia tự hào vì có nền sản xuất vaccine trong nước.
Chương trình tiêm chủng mở rộng đã sử dụng vaccine sản xuất tại Việt Nam trong hơn 30 năm qua.
Liều vaccine cho hầu hết các vaccine sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng là đều sản xuất trong nước.
Nhờ có vaccine sản xuất trong nước mà tiêm chủng mở rộng của chúng ta đã đạt được các kết quả rất đáng khích lệ.
Chúng ta đã thanh toán bệnh bại liệt hoàn toàn bằng vaccine bại liệt uống sử dụng trong nước suốt từ những năm 1984 cho đến hiện nay.
Chúng ta cũng đã loại trừ được uốn ván sơ sinh từ năm 2005.
Cũng sử dụng vaccine uốn ván tiêm cho phụ nữ có thai và nữ tuổi sinh đẻ trong rất nhiều năm.
Chúng ta duy trì.
Các thành quả của chương trình tiêm chủng đó là giảm cái tỷ lệ mắc và chết do các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm ở trẻ em.
Đặc biệt là trẻ dưới 1 tuổi và trẻ dưới 5 tuổi.
Hầu hết là nhờ vaccine sản xuất trong nước.
Cho đến hiện nay, 9 trên 10 loại vaccine sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng đều là các vaccine sản xuất trong nước.
Để cho thấy là chúng ta rất là may mắn là một quốc gia chủ động được cái việc cung ứng vaccine cho chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và ngoài cái việc sử dụng vaccine sản xuất trong nước.
Cho tiêm chủng thường xuyên ở tất cả các điểm tiêm chủng ở trạm y tế xã, phường hàng tháng.
Thì chúng tôi còn được thừa hưởng cái vaccine sản xuất trong nước để sử dụng trong cái đợt tiêm chủng bổ sung.
Làm tăng cái miễn dịch cộng đồng cho tất cả trẻ em và phụ nữ.
Đồng thời cũng có sử dụng vaccine rất hiệu quả trong cái phòng chống các cái dịch bệnh.
Trong trường hợp có những ổ dịch mà của những bệnh truyền nhiễm mà có vaccine phòng bệnh.
Thì chúng tôi đều sử dụng vaccine sản xuất trong nước.
Và cái tính cung ứng vaccine này rất là kịp thời để đảm bảo cho hiệu quả cao nhất phòng chống các dịch bệnh truyền nhiễm xảy ra.
Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế được giao thực hiện dự án.
Vaccine nghiên cứu phát triển sản phẩm vaccine cúm mùa trong khoảng thời gian từ năm 2015 đến năm 2019.
Theo đó, vaccine cúm mùa ngừa được 3 chủng virus cúm thông thường.
Gồm chủng A H1N1, A H3N2 và cúm B.
Kết quả kiểm định chất lượng và nghiên cứu tiền lâm sàng.
Trên các mô hình động vật thí nghiệm cho thấy vaccine cúm do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế sản xuất.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng, đạt yêu cầu về an toàn, dung nạp tốt theo đường tiêm bắp.
Và tạo được đáp ứng miễn dịch tốt trên động vật thí nghiệm.
Phù hợp với khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và quy định của Việt Nam.

Cùng đó, viện cũng thực hiện dự án nghiên cứu sản xuất vaccine phối hợp 5 trong 1 hấp thụ dạng dung dịch.
Thời gian tới, viện dự kiến sẽ tự sản xuất được vaccine 5 trong 1, phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B và HIV.
Hiện việc nghiên cứu vaccine này đang trong giai đoạn nghiên cứu trên động vật và chuẩn bị phối trộn.
Dự án nghiên cứu phát triển vaccine bại liệt bất hoạt được Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất Vaccine và Sinh phẩm Y tế thực hiện từ năm 2015 đến năm 2018.
Trung tâm đã hoàn thiện được quy trình công nghệ sản xuất vaccine này từ chủng Sabin đạt tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Vaccine đã được thử nghiệm trên 60 người lớn khỏe mạnh và trẻ từ 2 tháng tuổi.
Kết quả cho thấy không có bất cứ phản ứng phụ nghiêm trọng nào. Vì vậy, vaccine được đánh giá đạt yêu cầu về tính an toàn.
Dự án nghiên cứu phát triển sản phẩm vaccine viêm não Nhật Bản trên tế bào Vero do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech thực hiện từ năm 2015 đến năm 2019.
Vaccine đã thử nghiệm lâm sàng ở giai đoạn 3 và được đánh giá đạt tính an toàn trên người tình nguyện.
Hiện công ty đang chuẩn bị hồ sơ xin đăng ký lưu hành vaccine viêm não Nhật Bản trên tế bào Vero, GCVAC tại Việt Nam.
Thời gian tới, công ty tiếp tục thử nghiệm lâm sàng đánh giá mức độ tồn lưu kháng thể.
Ở thời điểm 12 tháng sau khi tiêm hai mũi vaccine và hiệu quả của liều tiêm nhắc lại, liều 3 vaccine viêm não Nhật Bản.
Đồng thời, hoàn thiện quy trình nhân nuôi tế bào để sản xuất vaccine viêm não Nhật Bản ở quy mô 1 đến 2 triệu liều một năm.
Học tại Vivotech thì đã tiến hành nghiên cứu chuyển đổi cái công nghệ sản xuất vaccine trên não chuột trở thành công nghệ sản xuất vaccine trên tế bào. Đối với vaccine trên tế bào thì thứ nhất là về hiệu quả thì nó sẽ cao hơn.
Cái thứ hai là đặc biệt là tính an toàn, vì hoàn toàn là sử dụng các cái nguồn tế bào để phát triển vaccine.
Do đó sẽ không cần phải phụ thuộc vào nguồn động vật.
Hoàn toàn là chúng ta có thể kiểm soát được những cái đặc tính của virus cũng như đặc tính của tế bào.
Và sẽ cho cái chất lượng của vaccine sẽ tốt hơn rất nhiều.
Cho đến hiện nay thì là đề tài này đã được tiến hành trong vòng 5 năm qua.
Kết quả thì đã đến giai đoạn thử nghiệm lâm sàng vaccine ở giai đoạn 3, tức là gần như giai đoạn cuối cùng trong thử nghiệm lâm sàng trên người, đều minh chứng là hiệu quả và tính an toàn của vaccine rất tốt. Thì trong thời gian tới thì khi mà cái giai đoạn 3 đã kết thúc thì công ty sẽ tiến hành các hồ sơ đăng ký và hy vọng trong thời gian gần nhất thì vaccine sẽ được thương mại.

đều minh chứng là hiệu quả và tính an toàn của vaccine rất tốt

Ra những cái thử nghiệm lâm sàng thì đối với các cái việc thử nghiệm lâm sàng cũng rất tốn kém. Do vậy mà cũng rất cần một cái cơ chế hỗ trợ đặc biệt cho các cái việc này. Vì đúng là một cái sản phẩm mà đặc biệt là sản phẩm vaccine sử dụng cho đối tượng lớn, nhiều người.
Do đó cái việc đánh giá về lâm sàng rất quan trọng.
Cái này thì nó cũng là cái yêu cầu thôi.
Cái thứ hai là về cái nhà xưởng để đảm bảo chất lượng vaccine.
Nó cũng là những cái yêu cầu rất cần thiết.
Một cái doanh nghiệp nhà nước thì.
Cái việc mà có thể có được các cái lợi nhuận để bù đắp lại những cái chi phí này là một cái khó khăn.
Vì thông thường là các cái sản phẩm bán cho dạng công ích.
Bán cho tiêm chủng mở rộng là nhà nước tiêm miễn phí cho trẻ em.
Nên là cái giá thành cũng sẽ không bù đắp được tất cả những cái chi phí.
Để làm sao đưa cái lợi nhuận để tái đầu tư.
Do đó rất cần những cái đầu tư lớn của nhà nước và hướng mạnh.
Đến cái việc là đầu tư để có thể thương mại hóa được các cái sản phẩm.
Thị trường vaccine toàn cầu có giá trị rất lớn.
Vì vậy, trong định hướng nghiên cứu, sản xuất vaccine made in Vietnam.
Cần phải chuyển các giá trị khoa học trong lĩnh vực vaccine nội.
Thành hàng hóa có giá trị thương mại cao.
Đáp ứng yêu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.
Chính vì vậy, việc nâng cao công nghệ để tự sản xuất được các loại vaccine hỗn hợp.
Là yêu cầu hết sức cần thiết và cấp bách trong giai đoạn sắp tới.
Để khẳng định vai trò của vaccine made in Việt Nam.